Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã tiếp bà Sara Valdez Bolano.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Mexico tại Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng đón đại sứ Mexico tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ khẳng định.
Việt Nam luôn coi trọng mối quan hệ hợp tác với Mexico và đánh giá cao vai trò của Mexico trên trường quốc tế.
Phó Chủ tịch Quốc hội vui mừng được biết Mexico vừa mới thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị Mexico Việt Nam.
Khẳng định đây là cầu nối trong mối quan hệ giữa quốc hội hai nước.
Đặc biệt, hiện nay hai nước đều tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Nên có thể tận dụng lợi thế này để tăng cường quan hệ hợp tác kinh tế thương mại.
Phó Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, năm 2020 cũng là năm hai nước kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Mong rằng Việt Nam và Mexico tiếp tục thúc đẩy phát triển quan hệ ngoại giao lên tầm cao mới, ngày càng hiệu quả hơn.